Tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn ngành nước Đức Việt.
Đây là cơ hội để các nhà đầu tư đến từ Đức triển khai các dự án cung cấp nước sạch cho thủ đô Hà Nội.
Sự kiện diễn đàn ngành nước Đức Việt nhằm giới thiệu môi trường cơ hội đầu tư tại Hà Nội.
Thúc đẩy thu hút nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài từ Cộng hòa Liên bang Đức vào Hà Nội.
Hỗ trợ kết nối các doanh nghiệp của hai bên, tìm hiểu nắm bắt nhu cầu thị trường ngành nước.
Tăng cơ hội giúp doanh nghiệp Việt Nam gặp gỡ trực tiếp với đối tác Đức nhằm mở rộng hợp tác kinh doanh.
Đồng thời tìm kiếm nhà đầu tư có năng lực trong ngành nước để triển khai tại Hà Nội.
Chúng tôi nhận thấy kinh tế Việt Nam đang ngày càng phát triển.
Chính phủ Đức sẽ không cung cấp hỗ trợ cơ bản như trước đây, mà sẽ hỗ trợ tổ chức hội thảo, tọa đàm.
Diễn đàn ngành nước Đức Việt hôm nay là điển hình cho sự thay đổi của chúng tôi với các bạn.
Trong diễn đàn, chúng tôi tạo cơ hội để các cơ quan chức năng.
Của Hà Nội Việt Nam tìm hiểu, học hỏi kinh nghiệm của Đức.
Tôi vui mừng khi Hà Nội đã đầu tư nhiều để có nhà máy cung cấp đủ nước sạch cho người dân.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển giao công nghệ.
Đồng thời đưa các chuyên gia từ Đức sang để hỗ trợ các bạn thực hiện hoạt động này trong thời gian tới.
Theo thống kê, hiện tại có khoảng 300 doanh nghiệp Đức đang hoạt động đầu tư vào Việt Nam.
Chỉ tính riêng trên địa bàn Hà Nội, Cộng hòa Liên bang Đức hiện có 70 dự án.
Có vốn đầu tư còn hiệu lực.
Những năm gần đây, dự án nhà máy nước mặt sông Đuống, dự án cung cấp nước sạch có quy mô lớn nhất miền Bắc tại Hà Nội.
Đã được triển khai và sử dụng công nghệ hiện đại của Đức với tiêu chuẩn quốc tế.
Đây là minh chứng rõ nét trong mối quan hệ và hợp tác tốt đẹp Việt Nam Đức trong lĩnh vực khoa học công nghệ.
Tại hội thảo, các đại biểu đã cùng nhìn lại việc hợp tác và phát huy hiệu quả của dự án này.
Để từ đó có thể nhân rộng, mở rộng ra nhiều địa bàn khác trong thời gian sắp tới.
Nhà máy nước mặt sông Đuống.
Tại thành phố Hà Nội, bảo đảm đủ cung cấp nguồn nước sạch cho 1/3 dân số Hà Nội.
Và dần thay thế nguồn nước ngầm đã và đang có nguy cơ ô nhiễm cao.
Nhà máy nước mặt sông Đuống áp dụng công nghệ xử lý nước tiên tiến của Đức, hiện đại nhất trên thế giới.
Nước sạch sản xuất đủ tiêu chuẩn uống tại vòi.
Đặc biệt, nước thải được tái sử dụng thành nước sản xuất và không xả thải ra môi trường.
Hầu hết thiết bị sử dụng của nhà máy đều có xuất xứ từ các nước G7 và châu Âu.
Có chất lượng, hiệu suất cao, vận hành ổn định và tiết kiệm năng lượng.
Tại hội thảo, các đại biểu đã trao đổi tham luận và làm rõ hơn một số nội dung vấn đề.
Nhu cầu đầu tư trong lĩnh vực cấp thoát nước, xử lý môi trường tại Hà Nội.
Tiêu chuẩn nước sinh hoạt dùng trong hoạt động thông thường.
Tiêu chuẩn áp dụng đối với nước dùng để uống trực tiếp.